Quốc hội Hungary đã từ chối đề xuất tổ chức bỏ phiếu về nỗ lực gia nhập NATO của Thụy Điển.
Càng làm trì hoãn việc đưa quốc gia Bắc Âu này vào liên minh quân sự.
Theo một nhà lập pháp đối lập cấp cao, vấn đề xin gia nhập NATO của Thụy Điển.
Sẽ không được Hungary xem xét lại cho đến tháng 11 sau một loạt quyết định bị trì hoãn.
Hungary và Thổ Nhĩ Kỳ là hai quốc gia thành viên duy nhất của NATO.
Liên minh quân sự do Mỹ đứng đầu vẫn chưa chấp thuận đề nghị trở thành thành viên NATO của Stockholm.
Tuy nhiên, thì Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ đã ký một nghị định thư gia nhập vào đầu tuần này.
Và gửi tới quốc hội nước này, qua đó thì để các nhà lập pháp phê chuẩn.
Nếu Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ bỏ phiếu đồng ý, quyết định cuối cùng cho việc gia nhập NATO của Thụy Điển.
Sẽ còn phụ thuộc vào Hungary.